Sau khi xuất hiện thêm áp thấp nhiệt đới thứ hai, bà con nông dân tại Đà Nẵng đã hối hả ra đồng thu hoạch diện tích lúa hè thu còn lại.
Tuy nhiên thì tính đến chiều ngày 2 tháng 9, hàng trăm hecta lúa trên địa bàn vẫn chưa kịp thu hoạch.
Trong vụ hè thu năm nay, nông dân toàn thành phố gieo xạ hơn 2.300 hectare lúa.
Nhiều địa phương đã có công văn đề nghị nông dân thu hoạch lúa từ ngày 27 tháng 8 nhằm giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Tuy nhiên, do thời tiết mưa nhiều suốt một tuần qua và các máy gặt đập liên hợp hoạt động không hiệu quả nên việc thu hoạch lúa hè thu bị đình trệ.
Hiện vẫn còn hàng trăm hecta lúa hẻ thu ở huyện Hòa Vang và các quận Cẩm Lệ, Ngũ Hành Sơn vẫn chưa được thu hoạch.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố đề nghị Ủy ban nhân dân các quận huyện tiếp tục vận động nông dân tổ chức thu hoạch sớm lúa vụ hè thu.
Đồng thời thông báo tình hình, diễn biến áp thấp nhiệt đới, bão cho người dân, rà soát chuẩn bị sẵn sàng sơ tán nhân dân khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.